Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 2 đóng tại huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam cho biết vừa tạm giữ tàu Nam Vĩ 79 để làm rõ nguồn gốc của hàng nghìn tấn than mà tàu này vận chuyển từ tỉnh Hải Dương tới Thừa Thiên Huế.
Tại thời điểm kiểm tra, trên tàu có 8 thuyền viên do Đỗ Văn Sơn, sinh năm 1987 làm thuyền trưởng, vận chuyển 2.548 tấn than.
Qua kiểm tra, tổ công tác Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 2 phát hiện các giấy tờ về hàng hóa trên tàu Nam Vĩ 79 có nhiều điểm mâu thuẫn.
Thuyền viên không có bằng hoặc giấy chứng nhận khả năng chuyên môn theo quy định.
Từ những dấu hiệu vi phạm trên, tổ công tác của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 2 đã lập biên bản vi phạm hành chính và ra quyết định tạm giữ tang vật, phương tiện để điều tra, xác minh làm rõ vụ việc.